Quý vị đang theo dõi tin nóng nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ 4 người tử vong sau bữa cơm ở Hưng Yên.
Ngoài ra, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên cũng vừa cung cấp một thông tin quan trọng về vụ án này.
Cụ thể, ông Đại tá Nguyễn Thanh Trường thông tin những gì? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây vào chiều ngày 17 tháng 2, Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng vẫn đang tích cực điều tra nhưng chưa xác định được.
Nguyên nhân cụ thể dẫn đến sự ra đi của bốn người sau bữa cơm ở nhà ông ngoại cùng người chồng.
Không đến ăn nhưng mới tử vong. Đại tá Trường nói và cho hay.
Khi nào có thông tin chính thức chúng tôi sẽ thông báo. Hiện tại chúng tôi vẫn đang chờ cơ quan.
Của bộ xác định lại giám định, bây giờ chưa có trả lời vì đây là vụ việc phức tạp.
Phải làm thí nghiệm đi, thí nghiệm lại. Lãnh đạo công an tỉnh Hưng Yên cũng chia sẻ.
Đã có một số phương án liên quan đến vụ việc này, tuy nhiên cần phải chứng minh về mặt khoa học.
Chứ không thể nhận định một cách chủ quan. Trước câu hỏi phía cơ quan cán bộ phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết, đơn vị đã phối hợp với Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an để điều tra vụ việc. Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa có kết quả.
Mẫu xét nghiệm. Các đơn vị nghiệp vụ đang tiếp tục làm rõ một số tình tiết như 9 người cùng ăn cơm.
Nhưng có người bị nôn ói, có người không, hoặc một trường hợp không tham gia bữa cơm cũng bị ngất.
Hôn mê, sau đó tử vong. Vào trưa ngày 26 tháng 12 năm 2021, gia đình ông Nguyễn Tiến S.
Tuổi trú tại thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Động, Hưng Yên tổ chức ăn cơm trưa cùng con cháu.
Bữa cơm có 9 người, gồm vợ chồng ông S, Nguyễn Thị Tê sinh năm 1900.
Nguyễn Thị Tê sinh năm 1996, Phạm Văn V sinh năm 1995, Nguyễn H N sinh năm 2000.
Nguyễn T T sinh năm 2019, Phạm T A B sinh năm 2017 và Phạm G T sinh năm hai nghìn.
Sau bữa cơm, cả hai con gái cùng hai cháu ngoại của ông S là N và B có triệu chứng nôn ói, co giật.
Nên gia đình đưa vào bệnh viện cấp cứu. Tuy nhiên, cháu N và cháu B đã tử vong.
Liên tiếp vài ngày sau, hai con gái của ông S cũng không qua khỏi.
Đáng chú ý, anh Nguyễn V. Dê, chồng chị T không tham gia bữa cơm trên cùng gia đình.
Nhưng cũng nhập viện vì bị ngất, hôn mê và tử vong trong ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Được biết, bữa cơm trưa có các món ăn bình thường như mọi ngày, gồm thịt heo rang, đậu phụ, giò chả và rau cần.
Người thân khẳng định những thông tin đồn thổi trên mạng xã hội cho rằng.
Gia đình ăn lẩu ếch hay nấm dẫn đến ngộ độc là hoàn toàn sai sự thật.
Tính đến thời điểm này, các cơ quan chức năng vẫn đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân.
Khiến con cháu tử vong sau bữa cơm trưa ở nhà ông ngoại xảy ra tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Qua vụ việc này, không chỉ dư luận mà chính các cơ quan chức năng cũng cần làm rõ hai uẩn khúc rằng.
Một, cùng ăn cơm nhưng người khỏe người tử vong.
Và uẩn khúc thứ hai chính là việc tại sao anh con rể không ăn cơm cũng tử vong.
Đi sâu vào tìm hiểu về uẩn khúc thứ nhất, cùng ăn cơm nhưng người khỏe.
Người tử vong.
Cụ thể, chúng ta cùng bám sát vào vụ việc.
Vào sáng ngày 26 tháng 12, bà Nguyễn Thị Thờ, quê xã Hùng An, huyện Kim Động, Hưng Yên.
Đi mua cục sạc điện thoại thì gặp con gái lớn đã lấy chồng ở xã bên cạnh.
Là Nguyễn Thị Tươi đang chở hai con đi chợ nên mẹ con bà này đứng nói chuyện.
Do đã gần đến trưa nên bà Thờ mời con gái cùng hai cháu về ăn cơm.
Trên đường từ chợ về nhà, bà Thơ gọi thêm vợ chồng người con gái thứ hai.
Là Nguyễn Thị Tình đến ăn cơm cùng cho vui vậy.
Bữa cơm vội và không có chủ đích nên chỉ có các món ăn truyền thống là thịt lợn kho.
Chả lợn, đậu phụ, rau cần, trứng sẵn ở nhà.
Hôm đấy tôi chỉ là vô tình gặp con rồi mời con về nhà ăn cơm.
Chứ không có chủ đích ăn uống gì cả và bữa cơm cũng không có món gì đặc biệt.
Mọi lần các con tập trung đông thì cũng mua nhiều món về ăn.
Nhưng hôm đó thì không có gì.
Bà Thơ kể về bữa cơm trước khi đại họa ập xuống.
Căn bếp mọi người nấu ăn rộng khoảng 10 m hai.
Không có đồ đạc gì giá trị ngoài chiếc bếp ga đã cũ cùng hơn 10 bộ bát đũa, 3 đến 4 chiếc son.
Theo trí nhớ của bà Thờ, từ lúc đi chợ về đến khi cả gia đình ngồi ăn cơm.
Không có ai đến nhà chơi và mọi người cũng không có biểu hiện gì lạ.
Bữa cơm gia đình ngày hôm đấy so với những buổi cuối tuần thì khác chỉ thiếu có một người.
Là anh Ngờ Vờ Dê, chồng chị Tươi, do anh này đi làm hộ cho người thân ở tỉnh Thái Bình.
Tổng cộng bữa cơm vào trưa 26 tháng 12.
Tại nhà bà Thờ có 9 người, 5 người lớn và 4 trẻ em.
Khi ăn cơm, vợ chồng bà và các con cháu đều ngồi ăn và nói chuyện rất vui vẻ.
Nhưng khi vừa ăn xong được khoảng 30 phút.
Thì cháu Nguyễn Văn Hoàng N, con của chị Tươi, bị nôn và đau ngực.
Ngay lập tức bé trai này được mọi người chuyển đến Bệnh viện Nhi Hưng Yên để cấp cứu.
Sau mấy tiếng cấp cứu, bé N không qua khỏi, tử vong vào cuối chiều cùng ngày.
Trong đó bé N đi viện thì chị Nguyễn Thị Tươi và chị Nguyễn Thị Tình.
Con gái chị Tình là bé Phạm An Bê.
Tuổi cũng có biểu hiện tương tự nên ngay lập tức được đưa đi cấp cứu tại Hưng Yên, Hà Nội.
Sau đó, lần lượt bé Phạm An Bê rồi chị Tươi tử vong chung các triệu chứng như ói mửa, đau bụng.
Điều kỳ lạ là những người còn lại ăn bữa cơm hôm đó thì sức khỏe bình thường.
Thậm chí không có bất kỳ triệu chứng gì.
Câu hỏi được đặt ra là bốn người này cùng ăn thức ăn giống nhau, vậy tại sao lại khiến cho bốn người tử vong?
Con rể không ăn cơm cũng tử vong.
Bữa ăn này có phải là nguyên nhân chính dẫn đến cái
Chết thương tâm trong gia đình ông bà Nguyễn Tiến Sản, 50 tuổi, trú tại thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Câu hỏi này có vẻ là có lý khi vào ngày 28 tháng 12, khi chị Tươi mất và được đưa từ Hà Nội về.
Thì anh Ngờ Vờ Dê, chồng chị này cũng được người dân phát hiện hôn mê sâu.
Ngay lập tức, anh Dê được đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Trước đó con trai mất vào chiều ngày 26 tháng 12, anh này hoàn toàn bình thường và cán đáng việc hậu sự cho con.
Sau 19 ngày cấp cứu.
Điều trị tích cực tại bệnh viện ở Hà Nội, đến chiều 15 tháng 1, anh Dê tử vong.
Trước cái chết đầy uẩn khúc của các nạn nhân.
Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Bộ Y tế vào cuộc điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Sau đó cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm tử thi của hai nạn nhân là Nguyễn Thị Tình và Nguyễn Thị Tươi.
Ở thôn Lai Hạ, xã Hùng An, nhà bà Thờ kinh tế chỉ ở mức đủ ăn so với mặt bằng chung, có thể gọi là nghèo.
Vợ chồng bà ở trong căn nhà cấp 4 lợp ngói đỏ đã xuống cấp nghiêm trọng, trong nhà không có đồ đạc gì giá trị.
Ngày thường, bà Thơ đi làm công nhân ở gần nhà, còn chồng là Nguyễn Tiến Sản ở nhà.
Về gia đình hai người con gái, bà Thờ cho biết cuộc sống của vợ chồng Tình êm ấm, hạnh phúc hơn là nhà chị Tươi.
Còn cán bộ xã Đồng Thanh thông tin, chính quyền địa phương không nhận được trình báo gì về những mâu thuẫn khúc mắc của vợ chồng chị Tươi từ trước đến nay.
Ông Bùi Văn Phúc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kim Động cho biết.
Cái chết của các nạn nhân vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trước vụ việc, Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Hiện nay, các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh và công an huyện Kim Động vẫn đang tích cực điều tra.
Nhưng chưa xác định được nguyên nhân cụ thể dẫn đến sự ra đi của bốn người sau bữa trưa ở nhà ông Sản và chồng một nạn nhân không đến ăn nhưng cũng tử vong.
Theo Đại tá Trường, hiện nay các mẫu giám định liên quan đến vụ việc đã được chuyển đến Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
để tiến hành giám định nhưng chưa có kết quả cụ thể.
Lãnh đạo công an tỉnh Hưng Yên chỉ rõ, trong vụ việc này có nhiều điểm tình tiết rất khó lý giải.
Nên cơ quan công an địa phương chỉ tiến hành thu thập các tài liệu liên quan.
Còn tất cả phải phụ thuộc vào việc giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Trước cái chết đầy uẩn khúc của các nạn nhân, rất nhiều người đặt ra câu hỏi về nguyên nhân dẫn tới sự việc đau lòng trên.
Và hiện nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Một lãnh đạo Sở Y tế Hưng Yên cũng cho hay, vụ việc này đang được cơ quan công an tiến hành điều tra làm rõ.
Và ngành y tế có phối hợp nhưng hiện chưa có kết quả cụ thể về nguyên nhân dẫn đến 5 người tử vong.
Vị này cũng nhận định vụ việc có nhiều điểm khó hiểu, chưa thể lý giải.
Song để tìm ra nguyên nhân cụ thể sẽ phải chờ vào các kết quả giám định của cơ quan chức năng.
Giám đốc Công an Hưng Yên lên tiếng vụ 5 người tử vong sau bữa ăn.
Cũng trong sáng ngày 17 tháng 1, báo Dân Trí đã đăng tải bài viết.
Giám đốc Công an Hưng Yên lên tiếng vụ 5 người tử vong sau bữa ăn trưa.
Có dẫn lời của Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với cơ quan chuyên môn của Bộ Công an.
Làm rõ nguyên nhân vụ 5 người tử vong bất thường tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Theo Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã lấy mẫu giám định của những nạn nhân.
Nhưng đến nay vẫn chưa có kết quả.
Vụ việc có nhiều vấn đề khi cả nhà cùng nhau ăn nhưng có người bị, có người không sao.
Hiện chưa thể nhận định điều gì cho đến khi có kết quả giám định.
Chính vì tính chất phức tạp của vụ việc nên Đại tá Nguyễn Thanh Trường cho biết.
Các đơn vị chuyên môn đang làm việc rất tỉ mỉ và thận trọng.
Hiện tại vẫn chưa thể nhận định điều gì cho đến khi có kết quả giám định.
Do đó, người dân cần thực sự bình tĩnh, lắng nghe kết luận cuối cùng của cơ quan chức năng.
Không được đồn đoán, tự nhận định và đẩy sự việc đi quá xa mức cần thiết.
Sự ra đi của năm người thân trong một gia đình đã khiến cho gia đình ông Sản đau đớn và mất mát quá lớn.
Ngoài lời động viên, hãy chia sẻ và.
Giúp đỡ gia đình này vượt qua nỗi đau.
Khi Tết đến xuân về, những tưởng gia đình ông Sản sẽ giống như bao gia đình khác.
Được quây quần bên bữa cơm gia đình, chia sẻ những niềm vui nỗi buồn của một năm 2021 đầy khó khăn.
Ấy vậy mà tang thương nối tiếp tang thương, người tóc bạc tiễn người tóc xanh, thật chua xót và đau đớn.
Ngay lúc này, ban biên tập chương trình xin được thắp nén hương lòng.
Chia sẻ với nỗi đau mất mát quá lớn đối với gia đình ông Sản.
Mong ông bà cùng vượt qua cơn bỉ cực, sống bình tâm và lắng nghe những tin tức trung thực.
Chính thống từ phía cơ quan cảnh sát điều tra.
Chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin tiếp theo liên quan đến vụ việc.
Xin chào và hẹn gặp lại.